Liên quan đến những căng thẳng tại Trung Đông, vào ngày 14 tháng 4 theo giờ Mỹ, tức ngày 15 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã có cuộc họp khẩn ngay sau khi Iran tiến hành vụ tấn công Israel.
Bằng 300 máy bay không người lái và tên lửa trong ngày 13 tháng 4 theo giờ địa phương.
Để đáp trả vụ đại sứ quán Iran ở thủ đô Damascus của Syria ngày 1 tháng 4.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nhấn mạnh.
Hiến chương Liên Hợp Quốc cấm sử dụng vũ lực chống lại sự toàn vẹn lãnh thổ.
Hoặc độc lập chính trị của bất kỳ quốc gia nào.
Ông cũng lên án hành động tấn công Israel của Iran và cho biết Trung Đông đang trên bờ vực.
Người dân trong khu vực đang đối mặt với nguy cơ thực sự của một cuộc xung đột toàn diện tàn khốc.
Bây giờ là lúc để xoa dịu và xuống thang.
Phó đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Robert Wood cũng kêu gọi Hội đồng Bảo an.
Lên án dứt khoát cuộc tấn công của Iran, đồng thời cảnh báo Iran sẽ phải chịu trách nhiệm.
Nếu Tehran hay các lực lượng ủy nhiệm có động thái nhắm vào Mỹ hoặc có thêm hành động đối với Israel.
Phát biểu tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an, đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia nói.
Các nước đều biết rõ rằng, theo luật pháp quốc tế.
Việc tấn công vào một cơ quan đại diện ngoại giao là nguyên nhân khơi mào chiến tranh.
Đại diện của Nga thẳng thắn cho biết, nếu các cơ quan đại diện của phương Tây bị tấn công,
Các vị sẽ không ngần ngại đáp trả và chứng minh lập trường của mình tại căn phòng này.
Bởi vì đối với các vị, những gì liên quan đến các phái đoàn đại diện và các công dân phương Tây là thiêng liêng và cần phải được bảo vệ.
Ông Vasily Nebenzia còn chỉ trích, hôm nay, Hội đồng Bảo an đang chứng kiến một màn đạo đức giả và tiêu chuẩn kép của phương Tây.
Thậm chí có phần khó chịu khi phải chứng kiến.
Ngay khi khai màn tập kích, phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc đã tuyên bố tấn công Israel là phù hợp với Điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Theo đó, Tehran có quyền tự vệ chính đáng, đáp lại cuộc tấn công ngày 1 tháng 4 của Israel vào đại sứ quán của Iran ở Syria.
Trong nhiều thập niên đối đầu gay gắt giữa Israel và Iran, chưa có một cuộc tấn công nào của Iran vào lãnh thổ Israel.
Vụ tấn công đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4 đã vượt quá dự đoán của nhiều chuyên gia theo dõi tình hình Trung Đông.
Ông Aliva, giám đốc chương trình nghiên cứu Iran của tổ chức nhóm khủng hoảng quốc tế cho rằng.
Iran và Israel đang kéo toàn bộ khu vực vào tình huống chưa từng có tiền lệ.
Đây là giai đoạn vô cùng nguy hiểm.
Và những hậu quả tiềm tàng đều là thảm họa.
Tình hình hiện nay và các nỗ lực xung quanh Israel, Iran được ví như lấy giấy gói lửa.
Bởi bất kỳ hành động vội vàng và tính toán sai lầm nào của các bên đều có thể châm ngòi xung đột cho khu vực vốn được xem như thùng thuốc nổ của thế giới.
Nhưng cũng theo giới quan sát, Israel cùng Mỹ và một số đồng minh rõ ràng đã biết được việc Iran sẽ tấn công trực tiếp vào Israel bằng tên lửa và máy bay không người lái.
Dù không có quan chức nào trực tiếp nói ra, ai cũng hiểu khoảng cách hơn 1.500 km giữa Israel và Iran.
Theo đường chim bay đã góp phần giúp Tel Aviv có thêm thời gian bảo vệ an toàn lãnh thổ của mình.
Gần như ngay sau khi drone và tên lửa Iran rời bệ phóng để hướng thẳng về Israel, nước này đã cùng đồng minh có sự báo động và tuyên bố sẵn sàng bắn hạ các vật thể đang bay đến.
Theo tờ New York Times đưa tin ngày 15 tháng 4 giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã can ngăn Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu mở một cuộc tấn công đáp trả ngay lập tức hành động của Iran.
Theo báo cáo, một số thành viên nội các chiến tranh của Israel.
Đã ủng hộ việc tiến hành một đòn đáp trả.
Song xét đến cuộc tấn công của Iran không gây ra những thiệt hại nghiêm trọng, cùng với trao đổi của ông Biden và ông Netanyahu, phía Tel Aviv đã quyết định hủy bỏ tấn công trả đũa.
Nội các chiến tranh của Israel cũng đã họp bàn vào chiều 14 tháng 4 giờ địa phương.
Song cuộc họp đã kết thúc mà chưa đưa ra bất kỳ quyết định nào về phản ứng.
Theo các nhà phân tích, cuộc tấn công của Iran xét về quy mô thì thấy vô cùng ác liệt với hàng trăm tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái được phóng đi từ Iran.
Nếu để ý một chút, Iran đã chọn ngày nghỉ cuối tuần vào ban đêm khi rất ít người ra khỏi nhà để tấn công nhằm giảm thiểu thương vong.
Mặt khác, cuộc tấn công của Iran chủ yếu nhằm vào khu vực thưa dân cư như sa mạc Negev, cao nguyên Golan, cũng nhằm tránh thiệt hại cho dân thường.
Cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Chiến tranh và nội các Israel dưới sự chủ trì của Thủ tướng Benjamin Netanyahu tuy tuyên bố sẽ đáp trả mạnh mẽ Tehran.
Nhưng chủ yếu tập trung bàn các biện pháp đối phó với cuộc tấn công của Iran.
Mỹ, đồng minh chiến lược của Israel, cũng chỉ tuyên bố ủng hộ Israel tự vệ.
Trong cuộc điện đàm với Thủ tướng Netanyahu sau cuộc tấn công của Iran, Tổng thống Joe Biden khẳng định ủng hộ mạnh mẽ Israel.
Nhưng đồng thời bày tỏ mong muốn giải quyết cuộc xung đột bằng các biện pháp ngoại giao.
Một cuộc chiến mới bùng nổ giữa Tel Aviv và Tehran sẽ ảnh hưởng đến lá phiếu ủng hộ cử tri Mỹ đối với ông Biden.
người đang có tham vọng ở Nhà Trắng thêm một nhiệm kỳ nữa.
Trong khi đó, các nước phương Tây tuy lên án cuộc tấn công của Iran nhưng cũng không muốn tình hình bùng nổ, leo thang hơn nữa.
Nga, Trung Quốc, các nước Ả Rập và nhiều nước khác trong cộng đồng quốc tế bày tỏ lo ngại, kêu gọi Israel và Iran kiềm chế, tránh để tình hình leo thang hơn nữa.
Một cuộc chiến tranh tổng lực sẽ đẩy khu vực Trung Đông vốn đang hết sức căng thẳng và lan rộng do cuộc chiến tại dải Gaza.
Vào một vòng xoáy bạo lực mới nguy hiểm, không ai mong muốn.
Tel Aviv không thể cùng một lúc chiến đấu trên nhiều mặt trận.
trong khi đó các nước phương tây tuy lên án cuộc tấn công của iran nhưng cũng không muốn tình hình bùng nổ leo thang hơn nữa
Iran tấn công Israel với mục tiêu chính không phải muốn gây xung đột với nhà nước Do Thái.
Mà để cảnh báo Israel không được tái diễn các hành động tương tự đánh vào các cơ quan ngoại giao và lợi ích của Iran nữa.
Đồng thời để thể hiện sức mạnh quân sự của Iran, vai trò của Iran không thể thiếu được ở khu vực cũng như trên thế giới.
Trên thực tế, Iran đã tuyên bố kết thúc chiến dịch quân sự và sau đợt tấn công vừa qua đến nay.
Không bắn thêm quả tên lửa và máy bay không người lái vào lãnh thổ Israel nữa.
Israel tuyên bố sẽ đáp trả khốc liệt, nhưng đến nay vẫn chưa có hành động gì cụ thể.
Cộng đồng quốc tế đã quá mệt mỏi với cuộc xung đột Nga-Ukraine và Israel-Hamas.
Một cuộc chiến Israel-Iran nếu xảy ra sẽ không chỉ ảnh hưởng tới hòa bình, an ninh và ổn định khu vực Trung Đông.
Mà còn tác động tiêu cực đến toàn bộ tình hình chính trị, kinh tế trên cấp độ toàn cầu.
Liên quan những leo thang căng thẳng tại khu vực Trung Đông.
Những ngày qua, ngày 14 tháng 4, trả lời câu hỏi phóng viên đề nghị cho biết.
Phản ứng của Việt Nam trước vụ bắn tên lửa vào lãnh thổ Israel.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam quan ngại sâu sắc trước những diễn biến leo thang căng thẳng hiện nay tại khu vực Trung Đông.
Nhất là các hành động vũ lực vi phạm hiến chương Liên Hợp Quốc và gây tổn thất cho người dân.
Bà Phạm Thu Hằng nêu rõ, Việt Nam kêu gọi các bên liên quan kiềm chế.
Giải quyết bất đồng bằng các biện pháp hòa bình.
Tuân thủ nghiêm túc luật pháp quốc tế, hiến chương và các nghị quyết liên quan của Liên Hợp Quốc.
Chấm dứt ngay các hành động vũ lực làm leo thang căng thẳng.
Vì an ninh, an toàn, hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo các đại sứ quán Việt Nam tại khu vực Trung Đông.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại và các đoàn ngoại giao ở địa bàn.
Tăng cường các biện pháp bảo hộ công dân, cử cán bộ trực.
Liên lạc thường xuyên với các đầu mối cộng đồng người Việt Nam tại các địa bàn để liên tục cập nhật thông tin.
Cho đến nay, tình hình công dân Việt Nam tại các địa bàn vẫn an toàn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran.
Đã có khuyến cáo công dân về các biện pháp bảo đảm an toàn, an ninh và sẽ tiếp tục theo dõi sát tình hình.
Giữ liên lạc thường xuyên với cộng đồng người Việt, xây dựng các kế hoạch bảo hộ công dân phù hợp.
Với diễn biến xung đột, bảo vệ an toàn cho công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao Việt Nam khuyến cáo công dân Việt Nam tạm thời không tới các khu vực xảy ra xung đột.
Công dân Việt Nam ở địa bàn cần theo dõi sát tình hình, chủ động tiến hành các biện pháp đảm bảo an ninh.
An toàn cần thiết, tuân thủ nghiêm các quy định của chính quyền địa phương, không tụ tập đông người và hạn chế đi lại.
Liên hệ ngay với Đại sứ quán Việt Nam tại Israel và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran khi gặp khó khăn và cần được trợ giúp.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ có thể liên hệ Đại sứ quán Việt Nam tại Israel, Đại sứ quán Việt Nam tại Iran.
Hoặc Tổng đài bảo hộ công dân của Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cũng vào chiều 14 tháng 4 giờ địa phương, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức phiên họp khẩn về tình hình Trung Đông.
Trọng tâm là vụ Iran tấn công trả đũa Israel hôm 13 tháng 3.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng.
Trung Đông đang bên bờ vực nguy hiểm, người dân trong khu vực đang phải đối mặt với nguy cơ xung đột toàn diện.
Và hiện giờ là thời điểm để xuống thang, giảm căng thẳng và kiềm chế tối đa.
Ông Guterres nhắc lại tuyên bố trước đó, bày tỏ lo ngại về vụ tấn công quy mô lớn từ Iran nhắm vào Israel.
Đồng thời kêu gọi các bên lập tức chấm dứt hành động thù địch.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi các bên liên quan tôn trọng tuyệt đối sự an toàn của các cơ sở và nhân viên ngoại giao.
Lãnh sự trong mọi tình huống.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho rằng vấn đề cấp thiết trong thời điểm hiện nay là tránh mọi hành động.
Có thể dẫn tới đối đầu quân sự quy mô lớn trên nhiều mặt trận khác nhau ở Trung Đông.
Cộng đồng quốc tế có trách nhiệm, nghĩa vụ chung trong tiến trình can dự chủ động với tất cả các bên liên quan.
Để ngăn chặn căng thẳng leo thang.
Phiên họp khẩn được thực hiện theo thư yêu cầu Israel gửi tới Chủ tịch Hội đồng Bảo an và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ngày 13 tháng 3.
Trong thư, Israel mô tả cuộc tấn công của Iran vi phạm hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Cùng ngày, phái đoàn thường trực Iran tại Liên Hợp Quốc cũng gửi thư tới Chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Nêu rõ vụ tấn công Israel là cách Iran thực thi quyền tự vệ chính đáng.
Viện dẫn Điều 51 Hiến chương Liên Hợp Quốc.